về làm kế toán phòng quản trị của văn phòng tỉnh ủy đắk lắk rồi đến hai mươi sáu bổ nhiệm trường phòng
Thì chị cũng đã có bằng trung cấp kế toán rồi. Đến tháng 10 năm 2009 thì về hồi đó là khách tỉnh ủy thì chị làm kế toán rồi. Thì bên văn phòng tỉnh ủy là thiếu nhân viên thì thấy chị cũng làm tốt thì các anh tiếp nhận về làm kế toán ở thuộc phòng quản trị của văn phòng tỉnh ủy. Rồi đến 2016 thì bổ nhiệm trưởng phòng. Cũng theo Chánh Văn phòng Tỉnh ủy Đắk Lắk, ngày 10 tháng 9 vừa qua.
Sau khi bị phát hiện, bà Thảo đã có đơn xin thôi việc và hiện đang xin nghỉ phép.
Nhưng quan điểm của Văn phòng Tỉnh ủy Đắk Lắk là sẽ xử lý nghiêm theo quy định.
Bây giờ chị là cái sai lầm của chị đó là chị lấy như vậy thì bắt buộc chị phải trả giá rồi, đúng không?
Phải xử lý đúng theo quy định của Đảng, Nhà nước.
Mà cái này thì nếu như cái dự kiến như thế này thì không dám nói trước.
Nhưng mà sẽ không có cơ hội khắc phục.
Có thể là xử lý với hình thức cao nhất, khẳng định với đồng chí là như vậy.
Còn các cái tổ cá nhân, tập thể liên quan thì cũng phải xem xét kiểm điểm.
Để làm rõ trách nhiệm, trách nhiệm đến đâu xử lý đến đấy.
Việc bà Trần Thị Ngọc Thảo khai tên giả, sử dụng bằng cấp 3 của chị gái.
Và khai lý lịch không trung thực để được làm việc trong một thời gian dài.
Và được đề bạt trưởng phòng quản trị Văn phòng Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Đã khiến cho dư luận đặt nhiều câu hỏi về việc thẩm định kiểm tra hồ sơ lý lịch.
Bằng cấp cán bộ công chức của những cá nhân có liên quan.
Hiện Ban Tổ chức Tỉnh ủy Đắk Lắk đã có văn bản chuyển qua Văn phòng Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Đề nghị xử lý về mặt Đảng và chính quyền.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin đến quý vị khán giả những diễn biến mới nhất.
Liên quan đến vụ việc này trong các bản tin sau. Vâng, thưa quý vị, những con số vừa rồi thì đã phần nào cho thấy là tình hình cháy nổ diễn biến rất phức tạp.

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo

tốc độ đô thị hóa tăng nhanh nhiều khu dân cư nhà cao tầng nhà xưởng được xây dựng

về người và tài sản do đó mỗi người nâng cao ý thức trong công tác phòng cháy chữa cháy

bà robin moody tân đại sứ đặc mệnh toàn quần australia nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại việt nam
Cộng đồng. Thưa quý vị, chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp bà Robin Moody, tân đại sứ đặc mệnh toàn quyền Australia nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam. Chúc mừng bà Robin Moody đảm nhiệm cương vị công tác mới tại Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Thời gian qua, quan hệ Việt Nam Australia không ngừng được tăng cường trên nhiều lĩnh vực.
Trong đó, hợp tác trong đấu tranh phòng chống tội phạm đạt nhiều kết quả quan trọng.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn trong nhiệm kỳ công tác, tân đại sứ Robin Moody quan tâm thúc đẩy.
Phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác an ninh cảnh sát hiện có giữa hai nước.
Trước mắt là tổ chức thành công đối thoại an ninh cấp thứ trưởng Việt Nam Australia lần thứ hai.
Phối hợp chặt chẽ trong việc rà soát, tổng kết thực hiện chương trình hành động Việt Nam Australia giai đoạn
Và xây dựng chương trình hành động triển khai quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Australia giai đoạn hai nghìn.
Trong đó, tập trung làm sâu sắc hợp tác chiến lược quốc phòng và an ninh là một trong ba lĩnh vực ưu tiên.
Như tinh thần tuyên bố chung Việt Nam Australia vừa ký kết.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao lập trường của Australia về Biển Đông thời gian qua.
Và mong muốn Australia tiếp tục ủng hộ quan điểm lập trường của Việt Nam trong vấn đề Biển Đông.
Ủng hộ, phối hợp chặt chẽ với Việt Nam trong quá trình Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
ủy viên không thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Tân đại sứ Robin Moody khẳng định, trên cương vị của mình sẽ thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật Australia và Bộ Công an Việt Nam.
Coi đây là nhân tố quan trọng tạo lòng tin và thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước theo hướng ngày càng hiệu quả.
Thiết thực hơn trên các lĩnh vực, đáp ứng nhu cầu phát triển và mang lại lợi ích cho nhân dân hai nước.
Tiếp tục chương trình phiên họp toàn thể lần thứ 15 của Ủy ban Quốc phòng và An ninh. Trong phiên làm việc.
Sáng nay, thừa ủy quyền của Chính phủ, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã trình bày tờ trình dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Thượng tướng Võ Trọng Việt, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh chủ trì phiên họp.
Trình bày tờ trình, Thứ trưởng Lương Tam Quang nêu rõ, việc xây dựng dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh.
Nhập cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam nhằm nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước trong lĩnh vực nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Tiếp tục bảo đảm công khai, minh bạch, đáp ứng yêu cầu cải cách hành chính, tăng cường khoa học công nghệ trong giải quyết cho người nước ngoài vào Việt Nam.
Góp phần thu hút đầu tư du lịch, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội nhưng vẫn bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Báo cáo thẩm tra dự án luật cũng nêu rõ, việc sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh, nhập cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Còn nhằm thể chế hóa chủ trương đối ngoại của Đảng và đảm bảo phù hợp với các hiệp định thương mại tự do mà Việt Nam đã ký kết, gia nhập trong thời gian qua.
Dự án luật cũng thể hiện sự nỗ lực, cố gắng và quyết tâm cao của Chính phủ và Bộ Công an trong việc hoàn thiện hệ thống pháp luật về quản lý người nước ngoài.
Phục vụ đắc lực cho sự nghiệp phát triển kinh tế, hội nhập quốc tế và đảm bảo quốc phòng an ninh của đất nước.
Thảo luận tại phiên họp, đa số thành viên Ủy ban Quốc phòng và An ninh bày tỏ tán thành với sự cần thiết ban hành luật.
Tuy nhiên, liên quan đến nguyên tắc mời bảo lãnh, một số đại biểu đề nghị luật cần quy định bình đẳng giữa trường hợp cấp thị thực điện tử và cấp thị thực truyền thống. Công dân của cùng một quốc gia, người ta đến đây và cùng với mục đích du lịch thì lại phải qua hai cái khâu thủ tục hoàn toàn là khác nhau, tức là những cái người.

Tổ chức. Thời gian tới cần tổ chức tập huấn đào tạo, tạo điều kiện cho cán bộ làm công tác thanh tra kiểm tra, nghiên cứu bồi dưỡng thêm về nghiệp vụ.
Đối với một số đơn vị đang thanh tra kiểm tra và phát hiện có dấu hiệu vi phạm, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu Ủy ban kiểm tra sớm kết thúc công tác kiểm tra, có kết luận rõ ràng cụ thể trách nhiệm để cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác.
Đồng thời các đơn vị cần nhanh chóng khắc phục ngay những hạn chế khuyết điểm, ngăn chặn tình trạng nhũng nhiễu tiêu cực, không để xảy ra tình trạng cán bộ chiến sĩ vi phạm kỷ luật.